Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Hội đồng Lý luận Trung ương và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng với giai cấp công nhân và Công đoàn Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh đồng chí Tôn Đức Thắng, ngày 20 tháng 8 năm 1888, ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Các tham luận của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các nhà nghiên cứu khoa học đã khẳng định hơn 60 năm hoạt động cách mạng đầy gian nan, thử thách, đồng chí Tôn Đức Thắng đã để lại cho chúng ta nhiều bài học sâu sắc, có giá trị về lý luận và thực tiễn.
Suốt cả cuộc đời tham gia cách mạng, đồng chí đã vượt qua mọi thử thách nghiệt ngã trong lao tù đế quốc, sự khốc liệt của chiến tranh, nhưng luôn gắn bó với đồng chí, đồng bào.
Cống hiến trọn đời cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.

tổng liên đoàn lao động việt nam và các nhà nghiên cứu khoa học đã để lại cho chúng ta nhiều bài học sâu sắc có giá trị về lý luận và thực tiễn